Gần 300 cán bộ chiến sĩ và y bác sĩ Bệnh viện 30 tháng 4 đã tham gia hiến máu vì đồng đội thân yêu.
Đây là hoạt động thường niên nhân kỷ niệm tháng thanh niên hàng năm.
Đồng thời hưởng ứng phong trào hiến máu sau dịp Tết Nguyên đán của bệnh viện thuộc Bộ Công an.
Một giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại là thông điệp mà cán bộ chiến sĩ.
Y bác sĩ bệnh viện 30 tháng 4 Bộ Công an hướng đến trong ngày hội hiến máu đợt 1 năm 2024 vừa qua.
Nhiều trường hợp trở thành điển hình cho phong trào hiến máu nhân đạo của Bệnh viện 30 Tháng 4.
Luôn song sáo tham gia hiến máu với tâm thế của thanh niên công an.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ, lan tỏa tinh thần nhân văn cho đi giọt máu hồng vì đồng đội thân yêu. Đây là lần thứ 7 mình đi hiến máu. Và cảm xúc của mình thì mình nghĩ là mình cho đi thì là sẽ giữ lại cho chính.
Trong những năm qua, phong trào hiến máu tình nguyện của Bệnh viện 30 Tháng 4 nói riêng.
Và của đoàn viên thanh niên trong lực lượng công an nói chung đã đạt được nhiều thành tích.
Hàng năm đã thu nhận được hàng chục ngàn đơn vị máu, góp phần tích cực trong việc chủ động.
Nguồn máu kịp thời, phục vụ trong cấp cứu và điều trị cho bệnh nhân.
Đặc biệt là cán bộ chiến sĩ điều trị tại bệnh viện.
Bên cạnh đó, Bệnh viện 30 tháng 4 cùng là cầu nối phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ.
Tích cực vận động tuyên truyền sâu rộng hơn nữa cho công tác có ý nghĩa này.
Thì mình hiến máu bệnh viện ở chỗ truyền máu huyết học lần này lần thứ 7 rồi.
Còn riêng các những bệnh viện khác như là Chợ Rẫy, 30 tháng 4 thì cũng rất nhiều lần nhưng mà không nhớ.
Thì việc đi hiến máu này là một giọt máu cho đi thì mang lại niềm vui cho người khác thì mình cảm thấy là hạnh phúc.
Hoạt động hiến máu tình nguyện tại Bệnh viện 30 Tháng 4 ban đầu xuất phát từ hoạt động thường niên của đoàn thanh niên bệnh viện.
Tuy nhiên đến nay, đây là hoạt động được ban giám đốc bệnh viện cũng như toàn bộ cán bộ chiến sĩ tham gia tích cực, đem lại hiệu ứng tốt.
Mấy đồng chí biết thì cái nhu cầu hàng ngày, cái sự cần giọt máu để cứu người là hết sức là cần thiết và quan trọng.
Theo thống kê thì cứ khoảng 7 người vào viện là có một người cần đến truyền máu. Đoàn thanh niên tham mưu cho ban giám đốc bệnh viện để tổ chức kêu gọi các đồng chí trong cái lực lượng vũ trang để góp phần để chia sẻ cái giọt máu nghĩa tình đến những cái đồng đội thân thương khi ốm.

Kết thúc buổi hiến máu, Bệnh viện 30 tháng 4 đã tiếp nhận gần 300 đơn vị máu từ cán bộ chiến sĩ, y bác sĩ và cán bộ các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Những giọt hồng quý giá này sẽ được bổ sung kịp thời vào kho máu dự trữ để phục vụ nhu cầu cấp cứu điều trị cho người bệnh.
Khi trao đi một phần nhỏ lượng máu của mình, mỗi cán bộ chiến sĩ y bác sĩ bệnh viện 30 tháng 4 đã thắp lên một ngọn lửa, đem lại hy vọng sống cho các bệnh nhân, đặc biệt lan tỏa nghĩa cử cao đẹp của những trái tim nhân ái.
Đó chính là hành trình mang theo tình yêu thương của con người, góp phần làm cho cuộc sống thêm ý nghĩa.